Vụ Giáo dục Tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Hội đồng thẩm định vừa hoàn thành hai vòng thẩm định các bản thảo sách giáo khoa lớp 1.
Với 38 bản thảo ở tất cả 9 môn học được đánh giá đạt và 11 bản thảo ở 6 môn học không đạt.
Cụ thể, trong lần thẩm định này, Bộ đã tiếp nhận các bản thảo sách giáo khoa từ 3 đơn vị đề nghị thẩm định.
Gồm Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua quá trình rà soát, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận 49 bản thảo được đề nghị thẩm định đối với 9 môn học ở lớp 1.
Đáng chú ý trong số 11 bản thảo không đạt, có những bản thảo dù vòng 1 đã được yêu cầu sửa chữa để thẩm định vòng 2.
Nhưng sau thẩm định vòng 2 vẫn được đánh giá là không đạt.
Dự kiến trong tháng 10 năm 2019, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố kết quả chính thức về các bản thảo sách giáo khoa được phê duyệt.